Thưa quý vị, Đảng, Nhà nước Việt Nam rất coi trọng vai trò của văn hóa trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Điều đó không chỉ bắt nguồn từ truyền thống lịch sử dân tộc mà còn ở sự khẳng định trên thực tế vai trò ảnh hưởng to lớn của văn hóa Việt Nam trong quá trình dựng nước và giữ nước qua hàng ngàn năm lịch sử.
Điều này cho thấy phạm vi rộng lớn, tầm ảnh hưởng sâu sắc của văn hóa đối với tất cả các lĩnh vực của đời sống xã hội, càng làm nổi bật hơn các mối quan hệ cơ bản giữa văn hóa với kinh tế, văn hóa với chính trị và văn hóa với sự phát triển xã hội. Theo quan niệm.
Tư cách là nền tảng tinh thần xã hội, là bộ lọc, định hướng giá trị và điều tiết hoạt động trong các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Xây dựng và phát triển văn hóa suy cho cùng là hướng tới xây dựng con người.
Con người làm nên lịch sử và quyết định tương lai của chính mình.
Trong đó có văn hóa, các đặc trưng văn hóa cộng đồng, dân tộc.
Văn hóa định hình các giá trị chuẩn mực của con người, phù hợp với điều kiện lịch sử, các giai đoạn phát triển của mỗi quốc gia.
Đó cũng là cơ sở để phân biệt sự khác nhau về văn hóa giữa các dân tộc.
Cũng như sự thấm sâu của văn hóa trong hoạt động của con người, trong sự vận hành của chế độ xã hội.
Quan trọng là Đảng ta đã có những định hướng trong có việc quá trình xây dựng một nền văn hóa có sự chọn lọc.
Tiếp thu những tiến bộ của nhân loại cũng như phát huy được cái giá trị truyền thống của người Việt Nam.
Từ đó để xây dựng một cái nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc.
Và tiên tiến, phù hợp với xu thế của thời đại. Trong trường đại học ấy thì một trong những cái cực kỳ quan trọng, văn hóa nó có những cái tác động là đặc trưng riêng của các cái trường đại học. Mỗi một trường đại học có những bản sắc văn hóa riêng. Vậy thì mỗi một trường đại học nên xây dựng các cái quy chế cần thiết mang bản sắc riêng văn hóa của trường mình.
Trước hết là chúng ta phải quán triệt những cái quan điểm, những nghị quyết của Đảng, rồi pháp luật của nhà nước về văn hóa. Thứ hai nữa là đẩy mạnh cái thể chế hóa các cái nghị quyết của Đảng.
Thành các cái chính sách, các pháp luật, các cơ chế để phát triển văn hóa và con người.
Trong đường lối đổi mới xây dựng, phát triển đất nước, Đảng xác định ba trụ cột quan trọng nhất.
Đó là xây dựng Đảng là then chốt, phát triển kinh tế xã hội là trung tâm.
Và xây dựng văn hóa trở thành nền tảng tinh thần của xã hội.
Việc coi văn hóa như một sức mạnh nội sinh, một điều kiện sống còn, bảo đảm cho công cuộc xây dựng.
Phát triển bền vững đất nước, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, bảo vệ các thành tựu cách mạng.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Là một nhận thức mới về vai trò văn hóa trong sự nghiệp đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.